Không chỉ là bản tuyên ngôn độc lập, không chỉ là bài học về xây dựng chính quyền liêm chính.
Chủ tịch Hồ Chí Minh còn để lại di sản vĩ đại, thiêng liêng cho Đảng, cho dân tộc và nhân loại, đó là bản di chúc.
Lịch sử đã có một sự trùng hợp lạ kỳ, đúng vào ngày Quốc khánh năm 1900.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã vĩnh biệt chúng ta, trở về với thế giới người hiền.
Bản di chúc thiêng liêng người để lại trước lúc ra đi đến nay vẫn còn nguyên giá trị.
54 năm đã qua kể từ ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh mãi mãi ra đi.
Đúng như di nguyện của người, non sông Việt Nam ta đã hòa bình thống nhất.
Nhân dân ta đã hoàn toàn tự do, đồng bào ta ai cũng có cơm ăn áo mặc, ai cũng được học hành.
Đoàn kết đã trở thành sức mạnh của Đảng ta để đấu tranh với cái xấu.
Làm trong sạch Đảng, khối đại đoàn kết quốc tế đang ủng hộ Việt Nam.
Khẳng định vị thế trên bản đồ khu vực và thế giới.
Xuyên suốt quá trình đổi mới là Đảng Cộng sản Việt Nam nêu cao cái tư tưởng đoàn kết.
Đấy là thực hiện di chúc của Bác. Đoàn kết trong Đảng.
Thế rồi từ cái đoàn kết trong Đảng là hạt nhân như thế thì đoàn kết.
Gấp nhiều.
thôi mà kết
rất nhiều lần ba
rất nhiều lần

Và đó là một cái thắng lợi rất lớn về mặt kinh tế.
Đưa đất nước chúng ta từ một cái nước nghèo nàn lạc hậu.
Thành một cái nước có cái trình độ thu nhập ở cái mức trung bình của thế giới.
Và đặc biệt là Việt Nam chúng ta đang được coi là một cái quốc gia có cái tiềm năng rất lớn.
Trong cái việc mà cải thiện cái môi trường đầu tư.
Thu hút cái đầu tư nước ngoài cũng như mở rộng cái kết nối hội nhập kinh tế quốc tế.
Với tất cả các quốc gia trên thế giới.
Thì cái ham muốn mà khi mà chúng ta đang ở cái thời kỳ cực kỳ nghèo nàn và lạc hậu.
Thì chỉ có cái ham muốn là ai cũng có cơm ăn áo mặc, ai cũng được học hành.
Và nếu mà nói đến thời điểm như hiện nay.
Chúng ta thấy rằng là cái điều đó gần như đã được thỏa mãn.
Mà bây giờ chúng ta đang có cái mong muốn đó là.
Làm sao để mà chúng ta ai cũng có thể ăn ngon, mặc đẹp.
Ai cũng có những cái kiến thức và có thể nâng cao được.
Cái kỹ năng, cái hiểu biết xây dựng đất nước nó ngày càng to đẹp hơn.
Theo như cái lời di chúc của Bác.
Thấm nhuần lời dạy nhân văn sâu sắc của Bác.
Tuổi trẻ Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Luôn nêu cao cái tinh thần vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Mang trong mình tâm trong trí sáng hoài bão lớn của thanh niên công an thời kỳ mới.
Rèn luyện cái phẩm chất đạo đức theo 6 điều Bác Hồ dạy công an dân.
Thì lời dạy của Bác còn là nguồn động lực to lớn.
Để truyền cảm hứng tích cực, thôi thúc thế hệ trẻ chúng tôi.
Không ngừng nỗ lực, cống hiến, hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ.
Xứng đáng là lá chắn thép bảo vệ an ninh quốc gia.
Đảm bảo trật tự an toàn xã hội và cuộc sống bình yên hạnh phúc của nhân dân.
Thế hệ trẻ Việt Nam hôm nay luôn phát huy cao độ.
Tinh thần trách nhiệm, truyền thống anh hùng của dân tộc.
Luôn tiên phong, xung kích trong mọi phong trào hành động cách mạng.
Để phát huy xứng đáng truyền thống của cách mạng.
Và góp sức trẻ vào trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Để thực sự trở thành những người cán bộ công an vừa hồng vừa chuyên.
Như lời Bác Hồ căn dặn.
Năm đã qua, tất cả những gì chúng ta làm được.
Là nhờ sức mạnh của tinh thần đại đoàn kết.
Và đoàn kết.
Cũng chính là lời căn dặn lớn nhất.
Mà Chủ tịch Hồ Chí Minh đã để lại cho chúng ta.
Trước lúc người đi xa.